Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thào Thị Rủ, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Van, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng này cao.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đinh Thị Cúc, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 214 đường Ba Triệu.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Hà Thị Nga, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Sa Lung.
Xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực.
Tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.
Và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.